Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ sơ kết một năm thực hiện chương trình.
1 triệu lá cờ Tổ quốc cùng ngư dân bám biển và lễ ký kết đồng hành cùng chương trình lần thứ hai.
Chương trình do báo Người Lao động khởi xướng sau một năm thực hiện đã nhận được sự quan tâm ủng hộ.
Rất lớn của toàn xã hội, khơi dậy được lòng yêu nước và niềm tự hào dân tộc.
Đồng hành cùng ngư dân vững tâm vươn khơi bám biển.
Đến nay, chương trình đã trao và ký kết trao tặng cờ Tổ quốc tại 14 trên 28 tỉnh thành có biển.
Từ Nghệ An đến Cà Mau.
Lá cờ đỏ sao vàng thiêng liêng cũng đã đến với bà con ngư dân ở các đảo Thổ Chu, Phú Quốc, Côn Đảo, Lý Sơn, Cù Lao Chàm.
Tiếp thêm nguồn động lực giúp ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển, góp phần bảo vệ chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Trong năm, chương trình cũng tổ chức trao cờ tổ quốc cho đồng bào sống dọc đường biên giới trên bộ.
Tại ba tỉnh Hà Giang, Cao Bằng và Quảng Nam.
Tới đây, cờ Tổ quốc sẽ tiếp tục đến với ngư dân ở địa bàn xa xôi, ở các đảo tiền tiêu thuộc 28 tỉnh thành có biển.
Với tổng số 560 lá cờ.
Ngoài ra, chương trình còn phối hợp ngành y tế tặng thuốc, dụng cụ sơ cấp cứu cho bà con ngư dân.
Thông tin tuyên truyền pháp luật về chủ quyền biển đảo.